Dã man. Các bị cáo đã gây ra hậu quả vô cùng lớn cho ngành công an, tổn thất không gì bù đắp được cho gia đình ba cán bộ công an.
Bản luận tội của Viện Kiểm sát cho thấy, Viện Kiểm sát đã điều chỉnh tội danh của 19 bị cáo từ tội danh giết người sang tội danh chống người thi hành công vụ.
Bởi sau khi đánh giá lời khai nhận tội của các bị cáo tại cơ quan điều tra và lời khai nhận tội của các bị cáo tại phiên tòa.
Đại diện Viện Kiểm sát nhận thấy hầu hết các bị cáo này là nông dân.
Nghe theo các bị cáo chủ mưu cầm đầu lôi kéo kích động, hứa sẽ được.
Chia đất nên đã tham gia tổ đồng thuận để chiếm đất Đồng Xanh và thực hiện những hành vi vi phạm pháp luật gây ảnh hưởng đến an ninh trật tự tại địa phương.
Từ những phân tích trên, Viện Kiểm sát đề nghị hội đồng xét xử tuyên bị cáo Lê Đình Công, Lê Đình Trức mức án cao nhất là tử hình về tội giết người.
Cùng trong nhóm bị cáo có tội danh giết người, bị cáo Bùi Viết Hiểu bị đề nghị mức án từ 16 đến 18 năm tù.
Nguyễn Văn Tuyển bị đề nghị từ 14 đến 16 năm tù. Lê Đình Doanh bị đề nghị mức án trung thân.
Nguyễn Quốc Tiến từ 16 đến 18 năm tù.
Nhóm 19 bị cáo được đề nghị đổi tội danh giết người thành chống người thi hành công vụ.
Bị đề nghị mức án thấp nhất từ 18 đến 26 tháng tù cho hưởng án treo, mức cao nhất 6 đến 7 năm tù.
Nhóm bị cáo chống người thi hành công vụ gồm 4 người: Lê Đình Hiển, Bùi Viết Tiến, Nguyễn Thị Dung, Trần Thị Phượng.
Cùng bị đề nghị mức 15 đến 18 tháng tù cho hưởng án treo.
Về dân sự, Viện Kiểm sát đề nghị buộc các bị cáo liên đới bồi thường cho gia đình.
Cán bộ công an theo đúng quy định của pháp luật.
Thưa quý vị và các bạn, xã Đồng Tâm, huyện Mỹ Đức, thành phố Hà Nội đang trên lộ trình xây dựng xã đạt chuẩn nông thôn mới vào năm 2021.
Khi niềm tin, sự đồng thuận của nhân dân đối với chính quyền địa phương được duy trì, phát huy.
Thì việc thực hiện các chủ trương đường lối của Đảng, pháp luật của nhà nước sẽ đúng đắn và thắng lợi.
Đây cũng chính là bài học kinh nghiệm trong công tác xây dựng hệ thống chính trị cơ sở vùng nông thôn.
Và thực hiện dân chủ ở cơ sở.
Bắt đầu từ tháng 2 năm 2020, ông Lê Đình Lưỡng được bà con nhân dân và chi bộ thôn Hoành tín nhiệm bầu làm bí thư chi bộ, trưởng thôn Hoành.
Nhận rõ trách nhiệm cũng như sự tin tưởng của bà con.
Điều mà ông Lê Đình Lưỡng trăn trở nhất là làm thế nào để vận động nhân dân tạo sự đồng thuận.
Trong việc thực hiện các chủ trương chính sách pháp luật của nhà nước.
Và để cuộc sống của người dân thôn Hoành đổi thay.
Ngày càng đi lên.
Cái trách nhiệm là bí thư chi bộ, trưởng thôn, tôi cũng luôn phải suy nghĩ là đây là cái niềm tin.
Và cái tấm lòng gửi gắm của người dân với bản thân mình trong cái việc tổ chức thực hiện.
Và vận động nhân dân thực hiện đường lối chính sách của Đảng, các quy định và nhiệm vụ của địa phương.
Đặc biệt là lo cho an sinh xã hội, đời sống nhân dân.
Sau nhiều năm chờ đợi.
Mới đây, 55 hộ dân tại cụm dân cư số 8 thôn Hoành đã thống nhất việc chia và nhận đất canh tác.
Đây không chỉ là niềm vui của bà con trong thôn, mà đối với chi ủy thôn Hoành.
Đây là thành công lớn trong việc vận động quần chúng nhân dân.
Tin tưởng vào việc thực hiện các chính sách đảm bảo quyền lợi cho bà con từ chính quyền địa phương.
Từ cái vụ việc trước mà nó xảy ra ở Đồng Tâm đến bây giờ thì nói chung là trở lại nó.
Ổn định bình thường.
Từ trước đến bây giờ thì chưa chia được đất thì dân.
Đến bây giờ chia đất thì bây giờ là dân phấn khởi thôi.
Thế thoải mái mà, không có gì cả.
Công tác chỉ đạo về an ninh trật tự.
Và nắm tình hình, nắm dư luận trong quần chúng nhân dân.
Nắm dư luận trong đảng viên.
Nó là một cái khâu đặc biệt quan trọng mà chúng tôi quan tâm.
Do vậy mà chúng tôi phải xây dựng các nhân tố tích cực.
Từ các tổ đảng, từ các chi bộ ở dưới trực thuộc của Đảng bộ.
Và lấy những cái nhân tố đó phát huy làm tạo ra sự lan tỏa trong cái đội ngũ cán bộ đảng viên.
Và từ cái khâu làm tốt công tác giáo dục chính trị tư tưởng.
Cho nên là đại hội chi bộ, các chi bộ đều thành công tốt đẹp.
Từ ngày 13 tháng 3 đến ngày 25 tháng 3.
Chi bộ tại xã Đồng Tâm đã tiến hành thành công đại hội cấp cơ sở.
Lựa chọn và bầu ra những cán bộ đảng viên gương mẫu.
Để đảm nhiệm vị trí lãnh đạo đứng đầu.
Tại Đại hội đại biểu lần thứ 25.
nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Đảng bộ xã Đồng Tâm đã thống nhất, quyết tâm.
Thực hiện thắng lợi 8 chỉ tiêu và 6 nhiệm vụ trọng tâm.
Đặc biệt, chú trọng xây dựng hệ thống chính trị cơ sở trong sạch.
Vững mạnh, kịp thời ngăn chặn và xử lý nghiêm những đảng viên vi phạm.
Tạo niềm tin vững chắc trước Đảng và nhân dân. Để mà duy trì được cái hệ thống chính trị.